Thưa quý vị, cách đây đúng một năm, ngày mà học sinh, giáo viên của 63 tỉnh thành trên cả nước bước vào năm học mới bằng lễ khai giảng trực tuyến.
Do hoàn cảnh của dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp trên nhiều địa phương.
Có lẽ là trong lịch sử giáo dục thì chúng ta chưa bao giờ có một lễ khai giảng đặc biệt như vậy.
Và cũng chính ngày hôm nay, sau một năm phải tựu trường online vì dịch.
Không khí náo nức tựu trường của các em học sinh trên cả nước đã diễn ra rất sôi động.
Và không khí rộn ràng ấy không chỉ xuất hiện trên các ngõ phố, các cung đường, các ngôi trường mà ngay cả trên mạng xã hội.
Các bậc phụ huynh và cư dân mạng cũng đã rầm rộ chia sẻ hình ảnh về không khí ngày khai giảng.
Sau đây mời quý vị cùng ngắm nhìn những hình ảnh rất đáng yêu về ngày khai giảng năm học mới được cộng đồng mạng chia sẻ ngày hôm nay.
Chào đón năm học mới, chúc con chăm ngoan học giỏi.
Chúc các con năm học mới nhiều niềm vui, học tập tốt.
Chúc các con có một mùa tựu trường ý nghĩa.
Chúc thầy cô có một năm học thành công.
Lướt qua mạng xã hội có thể dễ dàng bắt gặp hình ảnh phụ huynh học sinh cùng các thầy cô giáo nô nức gửi lời chúc tới nhau trong buổi lễ khai giảng năm học mới.
Hầu hết các bậc phụ huynh đều cố gắng ghi lại khoảnh khắc đáng nhớ này để lưu giữ một ngày trọng đại trong cuộc đời của con.
Cùng với những cảm nghĩ, kỳ vọng và những lời nhắn nhủ của mình dành cho các con.
Chúc quý thầy cô cùng các bạn học sinh có một năm học thành công.
Lễ khai giảng là sự khởi đầu của năm học mới.
Thật vui vẻ nhé các em.
Mong các em có môi trường học tập tốt.
Chúc các bạn nhỏ năm học mới vui vẻ, tràn đầy năng lượng.
Nhìn các con háo hức mà người làm cha làm mẹ vui lòng.
Mong rằng lễ khai giảng sẽ để lại ấn tượng khó phai trong trái tim và tâm hồn của các con.
Lễ khai giảng năm nay được tổ chức theo hướng gọn nhẹ, tạo không khí vui tươi, phấn khởi cho học sinh đầu năm học mới.
Nhiều cư dân mạng chia sẻ, thật may mắn, cuộc sống đã trở lại bình thường.
Để các em học sinh có thể đi học.
Trong không khí ngày hội khai trường, lẩn khuất đâu đó vẫn còn những lo ngại thoáng qua.
Vẫn có những điểm trường khó khăn, những em nhỏ vất vả băng rừng vượt suối.
Và cả những thầy cô giáo vẫn cố gắng bám bản, bám lớp để dạy cho các em con chữ.
Những hình ảnh đó khiến cộng đồng mạng khựng lại và suy ngẫm.
Cảm phục các thầy cô đã vượt qua vất vả để truyền đạt con chữ tới các em.
Mong rằng sẽ có mạnh thường.
Quân hỗ trợ để các em có thể học con chữ dễ dàng hơn.
Mong những nơi gian khó được quan tâm nhất.
Chúc các con một năm học mới khỏe vui, hạnh phúc và an lành.
Chúc các thầy cô thật nhiều sức khỏe, công tác tốt.
Chúc các con mãi chăm ngoan, học giỏi.
Cảm ơn tấm lòng của các thầy cô.
Chúc các thầy cô mạnh khỏe, đem kiến thức của mình đến với các em.
Hơn 23 triệu giáo viên và học sinh hồ hởi tới trường dự khai giảng.
Bắt đầu năm học mới có chủ đề đoàn kết, sáng tạo, ra sức phấn đấu.
Hoàn thành tốt các nhiệm vụ và mục tiêu đổi mới.
Củng cố và nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo.
Ngày khai trường sau 2 năm học biến động vừa qua.
Hồi hộp là tâm trạng chung của nhiều người.
Từ những học sinh nhỏ tuổi cho đến những học sinh cuối cấp.
Đó vừa là sự bồi hồi khi được gặp lại một thói quen cũ.
Cũng vừa là niềm hy vọng và một năm học mới tốt đẹp.
Tuy niềm vui lớn đến đâu.
Chúng ta vẫn chưa thể chủ quan trước những nguy cơ còn hiện diện.
Trước năm học mới, nhiều tỉnh thành đã tăng cường vận động cha mẹ học sinh.
Cho con em tiêm mũi nhắc lại vaccine phòng covid mười chín.
Cư dân mạng tin rằng để có một năm học an toàn, suôn sẻ.
Cần sự đồng thuận, tin tưởng, thấu hiểu và ủng hộ hết mình của các bậc phụ huynh.
Hãy cùng chia sẻ niềm vui ngày hội toàn dân đưa trẻ tới trường.
Với fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.